Để đối phó với hạn hán trên diện rộng, tỉnh Lâm Đồng đang tập trung nhiều giải pháp cấp bách khắc phục khô hạn.
Tỉnh Lâm Đồng đang đẩy mạnh công tác kiểm tra, đánh giá nguồn nước, bố trí kinh phí để sửa chữa.
Nâng cấp và nạo vét các công trình thủy lợi, hỗ trợ phát triển thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng.
Đối với vùng sản xuất lúa có nguy cơ thiếu nước thì chuyển từ sản xuất 3 vụ sang 2 vụ.
Hoặc lùi thời vụ gieo trồng hoặc chuyển đổi cơ cấu cây trồng từ cây lúa sang cây trồng ít dùng nước.